Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã triển khai diễn tập phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn năm 2015.
Tình huống giả định được đưa ra bão số 4 đổ bộ vào đất liền.
Ở thành phố Vinh có mưa to và gió lớn.
Xóm 8 xã Hưng Chính là vùng trọng yếu bị ngập lụt cần phải di rời dân.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân thành phố Vinh lệnh cấp ủy chính quyền xã Hưng Chính phải triển khai di rời 158 hộ dân.
Nhân khẩu đến nơi trú ẩn an toàn.
Xã Hưng Chính đã triển khai thực hiện phương châm 4 tại chỗ cùng với sự hỗ trợ của Ban Chỉ huy quân sự.
Công an thành phố di rời các hộ dân cư và tài sản, lương thực, nhu yếu phẩm ra khỏi vùng nguy hiểm đến nơi trú ẩn an toàn.
Đồng thời tổ chức cứu nạn người bị mắc kẹt trong nhà do bị cây cối ngã đổ và mực nước sông dâng cao đột ngột.
Sau đợt diễn tập, ban tổ chức lưu ý cần tránh tâm lý chủ quan vì suốt thời gian dài trên địa bàn thành phố Vinh không xảy ra mưa bão lớn.
Có biện pháp xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra nếu có mưa bão lớn đổ bộ nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho tính mạng và tài sản của nhân dân.